Trong giai đoạn nắng nóng vừa qua, trên địa bàn thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa liên tục xảy ra cháy rừng.
Ngay trong chiều nay, một đám cháy lại bùng phát tại khu vực thôn Xuân Hậu, xã Hải Nhân thuộc thị xã Nghi Sơn.
Do khu vực cháy là rừng thông, thực bì dày, trời nắng gay gắt và gió thổi mạnh khiến đám cháy lan nhanh.
Các lực lượng chức năng đã cùng người dân nhanh chóng tiếp cận hiện trường.
Áp dụng các biện pháp để cứu hỏa, tạo hành lang cản lửa.
Theo thông tin ban đầu, nguyên nhân của vụ cháy là do một người đốt rác ở ven đường và ngọn lửa đã lan lên khu rừng.
Đến 16 giờ hôm nay, ngọn lửa đã cơ bản được khống chế.